Thực hiện mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã tổ chức ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, đợt cao điểm bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm nay đến ngày 29 tháng 2 năm sau.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Nhằm ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo thế chủ động trong mọi tình huống.
Không để xảy ra đột biến, bất ngờ, bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện chính trị xã hội quan trọng của đất nước, địa phương.
Các lễ hội và hoạt động vui chơi giải trí của nhân dân, nhất là các hoạt động trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và các lễ hội đầu xuân.
Cũng trong đợt cao điểm, tại Bắc Ninh, lãnh đạo công an tỉnh đã phát lệnh ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời yêu cầu lãnh đạo các đơn vị địa bàn được phân công phụ trách, tổ chức chỉ đạo, kiểm tra.
Đôn đốc thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả đợt cao điểm, kịp thời chấn chỉnh những tồn tại, thiếu sót trong các mặt công tác.
Và chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm phù hợp với từng địa bàn, từng đơn vị, đảm bảo hiệu quả đề ra.
Tại Lạng Sơn, trong thời gian diễn ra đợt cao điểm, toàn lực lượng công an Lạng Sơn sẽ tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, đẩy lùi tệ nạn xã hội ma túy cờ bạc, đấu tranh mạnh với hành vi buôn bán.
Vận chuyển pháo nổ, buôn bán hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, các hành vi vi phạm về môi trường, an toàn thực phẩm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung xử lý, giải quyết các vụ việc ngay tại.